Theo báo cáo nhanh của Cục Quản lý Khám Chữa Bệnh Bộ Y tế cho thấy, tính đến 7 giờ sáng ngày mùng 2 Tết, tức ngày 26 tháng 1.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh trên cả nước có hơn 95.000 bệnh nhân đang điều trị, giảm 11,6% so với cùng kỳ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Về số ca khám và cấp cứu do tai nạn pháo nổ dịp Tết Canh Tý, Cục Quản lý Khám chữa bệnh cho biết.
Trong ngày 30 tháng Chạp đến sáng ngày mùng 1 Tết, đã có 202 trường hợp khám cấp cứu tai nạn do pháo nổ, tăng 34% so với cùng kỳ Tết Kỷ Hợi.
Số trường hợp khám cấp cứu do vũ khí, vật liệu nổ khác là 42 ca, tăng đến 84% so với cùng kỳ Tết Kỷ Hợi.
Trong số những ca cấp cứu do đánh nhau chỉ có gần 60 trường hợp liên quan đến việc sử dụng rượu bia.
Một trong những nguyên nhân khiến số ca cấp cứu do đánh nhau liên quan đến rượu bia giảm mạnh là do năm nay thực hiện Nghị định 100/2019.
Về kiểm tra xử phạt nồng độ cồn khiến lượng sử dụng rượu bia giảm mạnh so với các năm.